Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trưa nay, Việt Nam ghi nhận 90 ca mắc mới từ bệnh nhân số 13.259 đến số 13.
Trong đó 88 ca ghi nhận trong nước, bao gồm tại thành phố Hồ Chí Minh 63 ca, Bắc Giang 16 ca, Nghệ An 4 ca, Bắc Ninh 3 ca.
Và Hà Tĩnh 2 ca. Trong đó 87 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Hai ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại tỉnh Tây Ninh.
Tính đến 12 h ngày 21 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 11.647 ca ghi nhận trong nước và 1.701 ca nhập cảnh.
Có 20 tỉnh Yên Bái, Quảng Ngãi, Quảng Ninh, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Hưng Yên, Hải Phòng.
Tây Ninh, Gia Lai, Bạc Liêu, Điện Biên, Đắk Lắc, Đồng Tháp, Thái Bình, Vĩnh Phúc.
Đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Căn cứ tình hình thực tế, từ 0 giờ ngày 21 tháng 6, tỉnh Bắc Ninh thực hiện biện pháp giãn cách xã hội ở một số phường tại thành phố Bắc Ninh.
Cụ thể, Bắc Ninh điều chỉnh áp dụng biện pháp cách ly xã hội để phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị số 16.
Sang giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với các phường Tiền An, Hòa Long, Vạn An và Phong Khê của thành phố Bắc Ninh.
Đến nay, 7 trong tổng số 19 phường trên địa bàn thành phố Bắc Ninh.
Được điều chỉnh áp dụng biện pháp cách ly xã hội để phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị số 16.
Sang giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15.
Ngay sau khi có chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh về thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Trong ngày hôm nay, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi và các ngành chức năng đã triển khai nhanh chóng các biện pháp kiểm soát chặt chẽ những người ở vùng dịch.
Đi qua vùng dịch đến Quảng Ngãi.
Tất cả người dân từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về Quảng Ngãi đều phải cách ly tập trung theo quy định.
Bốn hành khách này từ thành phố Hồ Chí Minh bay đến sân bay Chu Lai, tỉnh Quảng Nam.
Về Quảng Ngãi sau 12 giờ đều đã được đưa đến khu cách ly tập trung.
Tại trung tâm y tế huyện Bình Sơn.
Là 44 ca sau khi mà rớt xuống máy bay.
Thì cho khai báo y tế, gặp ngay cái chốt y tế của mình.
Thì có xe trung chuyển đưa về đây ngay.
Có gì động viên họ an tâm thôi.
Thì qua đây là quy định phòng chống dịch.
Từ thành phố Hồ Chí Minh người ta đã siết.
Chặt.
Và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó có việc ban hành chỉ thị 10.
Cũng hơi bất ngờ nhưng mà cũng ok hết rồi.
Cơm nước là chúng cũng bón chuẩn bị xong.
Nhưng mà nói chung là chấp nhận vui vẻ phải không? Thì họ cũng.
Cũng có một số.
Ví dụ như là một số là.
Có người thì yêu cầu là một mình tôi một phòng.
Cái này vô cái này.
Nói chung cũng qua thôi.
Trên tuyến đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Đoạn đi qua khu vực ranh giới giữa xã Bình Trương.
Và xã Bình Long, huyện Bình Sơn.
Có một số xe dừng trả khách né chốt kiểm tra y tế.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra hiện trường.
Và đề xuất các giải pháp kiểm soát.
Xử lý tình trạng né chốt này.
Tại các tuyến đường ra vào tỉnh Quảng Ngãi.
Lực lượng công an cùng với các ngành chức năng.
đã bắt ngay
Bố trí lực lượng kiểm soát chặt chẽ.
24 trên 24 giờ.
Lực lượng công an cũng đã chủ động in ấn.
Và cấp phát tờ rơi cho tài xế xe.
Những nội dung khuyến nghị của ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch covid mười chín của tỉnh.
Khi đi vào địa bàn Quảng Ngãi.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Có một tiền án về tội cối gây thương tích.
Vừa mới ra tù.
Nhưng Nguyễn Văn Hành, 24 tuổi.
Trú tại xã Vĩnh.
Bình Bắc, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Lại tiếp tục vướng vào vòng lao lý.
Khi vừa cướp giật tài sản của người phụ nữ.
Đang chạy xe máy trên đường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh Thượng.
Tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Hành về hành vi cướp giật tài sản.
Nạn nhân trong vụ án này là chị Nguyễn Thị Hoa.
trú tại huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, Hành khai nhận bản thân.
Đang thất nghiệp để có tiền tiêu xài.
Hành đã cướp giật tài sản của người đi đường.
Vào khoảng 13 h ngày 8 tháng 6.
Hành điều khiển xe máy đi từ nhà.
Ở xã Vĩnh Bình Bắc, huyện Vĩnh Thuận.
Qua huyện U Minh Thượng.
Khi đến đoạn đường nông thôn thuộc xã Hòa Chánh.
Thì thấy chị Hoa đang điều khiển xe máy chạy cùng chiều phía trước.
Quan sát thấy đoạn đường vắng người.
Ngay lập tức Hành áp sát.
Giật lấy chiếc điện thoại của chị Hoa rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Nhận được tin báo của nạn nhân.
Lực lượng công an xã Hòa Chánh đã trích xuất hình ảnh camera.
Trên địa bàn thì phát hiện Hành đang điều khiển xe.
Chạy về hướng phà kênh Ô Môi.
Xã Vĩnh Phước An, huyện Gò Quao.
Nên phối hợp với công an xã Vĩnh Phước An.
Đón lõng bắt giữ Hành cùng tăng vật.
Đang trên đường vận chuyển số lượng lớn ma túy.
Từ bên kia biên giới về Nghệ An tiêu thụ.
Đối tượng Thò Bá Tồng.
Đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Theo đó, thực hiện kế hoạch đấu tranh chuyên án.
vào lúc sáu h ba mươi phút ngày mười chín tháng sáu

Tại khu vực bản Pà Khốm.
Xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng Thò Bá Tổng sinh năm 1994.
Trú tại bản Pà Khốm.
Xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Khi đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường.
Gồm một bánh heroin, 18 viên ma túy tổng hợp.
Một điện thoại di động.
Theo lời khai ban đầu, Thò Bá Tồng mua ma túy.
Của một người bên kia biên giới mang về Việt Nam.
Bán kiếm lời đến địa điểm trên.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, trong cao điểm nắng nóng hiện nay.
Cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Trong thời gian qua đã xảy ra rất nhiều vụ cháy nổ.
Liên quan đến chập điện, cháy nổ đường dây điện.
Cột điện gây nhiều thiệt hại lớn.
Về tài sản.
Đây là những vụ cháy.
Tại các trụ điện liên tiếp xảy ra.
Trong thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Thời tiết nắng nóng.
Nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Cộng với việc dây cáp viễn thông được treo kéo chằng chịt.
Đã khiến nguy cơ xảy ra chậm chạp.
Cháy nổ luôn thường trực.
Đa phần, khi phát hiện các vụ cháy như thế này,
Người dân rất khó xử lý ban đầu.
Vì lửa ở trên cao.
Rất khó tiếp cận.
Đặc biệt lại rất hay xảy ra ở các kiệt hẻm.
Gây rất nhiều khó khăn cho công tác.
Chữa cháy của lực lượng chức năng.
Hiện nay thì trên địa bàn của Thanh Khê thì.
Từ đầu năm 2020 đến nay.
Xảy ra khoảng hơn 30 vụ cháy.
Các thiết bị trên tàu điện.
Cái việc nắng nóng kéo dài.
Thì cái nhu cầu sử dụng điện của người dân.
Do vậy thì cái việc mà xảy ra cháy.
Cái thiết bị trên tàu điện này xảy ra rất dễ xảy ra.
Và khi xảy ra thì việc tổ chức.
Chữa cháy của người dân.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Khi xảy ra cháy thì người dân sử dụng.
Bình chữa cháy được trang bị.
Cho hộ gia đình.
Dập tắt. Tuy nhiên những thiết bị này.
Nó ở trên cao.
Người dân không thể là đưa những cái phương tiện.
Chữa cháy như bình chữa cháy.
Các chất chữa cháy vào bên trong.
Các thiết bị bên trên trụ điện được.
Bên cạnh đó, việc người dân tự ý đấu nối.
Bắt điện không đúng yêu cầu kỹ thuật.
Không được kiểm tra thường xuyên.
Sử dụng điện chưa an toàn theo đúng quy cách.
Quy chuẩn dẫn tới hiện tượng mua ve.
Phát nóng dây dẫn.
Chạm chập dẫn đến cháy nổ.
Dù các lực lượng chức năng vẫn thường xuyên.
Tăng cường công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, ý thức của một bộ phận người dân.
Vẫn chưa cao.
Trong mùa nắng nóng này.
Chúng tôi tăng cường công tác tuyên truyền.
Về phòng cháy cháy.
Trong đợt dịch này thì chúng tôi chủ yếu tuyên truyền.
Qua các trang mạng xã hội Zalo.
Để người dân nắm bắt được.
Có những cái quy định về công tác phòng cháy.
Ở hộ gia đình.
Hiện nay là một số vụ cháy xảy ra ở hộ gia đình.
Nhất là những hộ gia đình mà kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Do vậy chúng tôi cũng tăng cường công tác tuyên truyền.
Để mà người dân hiểu biết được.
Khi xảy ra cháy thì kịp thời phát hiện.
Dập tắt ngay tại ban đầu.
Đồng thời là có thể là.
Tìm hướng thoát nạn.
Để đảm bảo an toàn.
Cho cái hộ dân.
Những người sinh sống trong cái hộ gia đình xảy ra cháy.
Để hạn chế nguy cơ cháy nổ.
Công ty Điện lực Đà Nẵng.
Cũng đã tăng cường công tác kiểm tra lưới điện.
Nhằm đảm bảo cung cấp điện an toàn, liên tục.
Đồng thời cũng tích cực tuyên truyền.
Người dân sử dụng điện tiết kiệm, an toàn.
Trong mùa nắng nóng.
Chúng tôi thường xuyên phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông.
Chúng tôi đi kiểm tra các tuyến.
Chúng tôi có kế hoạch đưa vô là.
Chỉnh trang cáp hàng năm.
Ngoài ra chúng tôi đi kiểm tra các trọng điểm.
Các điểm khu đông cư dân cư.
Phát hiện ra nguy cơ mất an toàn.
Chúng tôi có kế hoạch để xử lý, phối hợp với các đơn vị.
Thu hồi các cái cáp quang.
Các thông tin.
Mà nó vô chủ thừa không sử dụng.
Để đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản.
Phòng chống cháy nổ.
Người dân cũng cần phải nâng cao tinh thần.
Trách nhiệm trong đảm bảo an toàn hệ thống lưới điện.
Tại nơi mình sinh sống.
Và chú trọng công tác phòng cháy chữa cháy.
Tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến.
Quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Đỗ Văn Tuấn.
Sinh năm 1996.
Hộ khẩu thường trú tại khu 3.
Phường Quảng Yên, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Đối tượng này cao 1m60.
Và có sẹo chấm cách 2 cm.
Dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Đình Sĩ.
Sinh năm 1965.
Hộ khẩu thường trú tại 16 trên 180.
Hùng Duệ Vương, phường Thượng Lý.
Quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Nguyễn Trường Lâm.
Sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá.
Xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m62.
Và có sẹo thẳng 1,5 cm.
trên trước đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng.
Tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên.
Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.